Mở hội hay đóng cửa phụ thuộc vào quyết định của địa phương, lãnh đạo bộ khuyến cáo các địa phương.
Tùy diễn biến dịch bệnh, điều phối hoạt động không lơ là phòng chống dịch đối với các hoạt động văn hóa.
Thể thao, vui chơi, giải trí, du lịch.
Nhiều lễ hội đầu xuân như Yên Tử, Quảng Ninh, Chùa Hương, Hội Gióng Hà Nội cũng chỉ tổ chức phần lễ.
Tuy nhiên, người dân du khách vẫn đổ về các điểm tham quan di tích để dân hương đi lễ.